Tại huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa hai xe ô tô chở khách, khiến ít nhất là 25 người thương vong.
Thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 2 giờ ngày 21 tháng 8, tại km 1464 950 quốc lộ 1, huyện Diên Khánh.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân và các lực lượng chức năng đã nhanh chóng đưa 25 hành khách bị thương đi cấp cứu.
Đã có một nạn nhân tử vong tại bệnh viện. Hiện công an huyện Diên Khánh đang khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.